Sau gần 20 ngày tranh tài sôi nổi, cuộc thi độc tấu và hòa tấu nhạc cụ dân tộc toàn quốc 2000.
Do Cục Nghệ thuật biểu diễn tổ chức đã thành công tốt đẹp.
Đây là liên hoan nghệ thuật chuyên nghiệp đầu tiên trở lại sau thời gian tạm hoãn do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Cuộc thi đã thực sự để lại nhiều ấn tượng trong lòng khán thính giả và các nghệ sĩ tham gia.
Sau 2 tuần tổ chức tại Đắk Lắk, Thành phố Hồ Chí Minh, Thanh Hóa, Vĩnh Phúc và Hà Nội.
Cuộc thi độc tấu và hòa tấu nhạc cụ dân tộc toàn quốc năm 2020 đã khép lại.
Cuộc thi lần này thực sự là một ngày hội của các nghệ sĩ biểu diễn nhạc cụ dân tộc trên cả nước.
Với sự tham gia của 35 đơn vị, với 276 tiết mục cùng sự tham gia của gần 700 nghệ sĩ.
Đây là một cuộc đua tài giữa các nghệ sĩ dân tộc ở các vùng trong cả nước, đua tài rất là tốt.
Có những cái đoàn từ cổ cho tới kim là liên tục là có được những cái tác phẩm, có những cái sáng tạo.
Ngoài cái lưu truyền, giữ truyền.
Cái truyền thống của nhạc cụ ra thì còn có những cái tác phẩm là sáng tạo trong cái chất liệu dân gian sẽ được rất tốt.
Cuộc thi năm nay diễn ra trong bối cảnh vô cùng đặc biệt.
Bởi thế, Cục Nghệ thuật biểu diễn cũng đã có nhiều phương án đổi mới cách thức tham dự.
Để nâng cao hơn nữa chất lượng liên hoan và để cuộc thi tiếp cận được với đông đảo khán thính giả trên toàn quốc.
Rất nhiều cái tiến bộ trong khâu tổ chức.
Ví dụ như chia trong cái thời Covid này thì mình chia ra 5 vùng.
Thường xuyên là được.
Đấy là một trong những cái mà cũng là chia sẻ rất nhiều đối với.
Ngoài đối với người xem ra thì còn đối với các văn nghệ sĩ ở các vùng.
Chúng tôi chia làm các bản để trong đó thì.
Để nó phù hợp với tính chuyên nghiệp.
Ví dụ như là độc tấu dành cho các đơn vị nghệ thuật chèo truyền thống.
Các đơn vị tuồng, đơn vị cải lương, rồi là vùng miền, miền núi.
Rõ ràng âm nhạc là khác nhau.
Tôi chia ra các bảng và các bảng đấy nó chuyên sâu.
Và như vậy thì cái việc mà tham gia giải của các nghệ sĩ nó mang tính chuyên nghiệp rất cao.
Sau 22 buổi diễn thi với sự tham gia sôi nổi đầy nhiệt huyết.
Các giải thưởng đã được trao cho những tiết mục xuất sắc.
Sau cuộc thi, các tiết mục sẽ được các đoàn tiếp tục mang đi biểu diễn phục vụ công chúng.
Giúp công chúng cảm nhận và hiểu hơn về âm nhạc dân tộc.
Từ đó góp phần giữ gìn, bảo tồn các loại hình âm nhạc truyền thống của địa phương, dân tộc.